Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPA 41 đã gửi thư chia sẻ và đề xuất các nghị viện IPA chung tay bảo vệ ngôi nhà chung ASEAN trước đại dịch COVID-19.
Trong thư, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, nhân dân trên thế giới và nhân dân các nước ASEAN đang đối mặt với một hiểm họa chưa từng có trong nhiều chục năm qua, đại dịch toàn cầu viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Trong thời khắc khó khăn này, với tư cách là Chủ tịch IPA, Chủ tịch Quốc hội gửi lời chia sẻ những mất mát, tổn thất do đại dịch COVID-19 gây ra đối với người dân các nước ASEAN và đối với nhân loại.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng hơn bao giờ hết, cộng đồng ASEAN cần nêu cao tinh thần đoàn kết, chia sẻ, giúp đỡ và ủng hộ lẫn nhau trước đại dịch COVID-19.
Kêu gọi mỗi nghị viện thành viên IPA đồng hành, chung tay cùng chính phủ các nước ASEAN đối phó với đại dịch bằng việc phát huy mạnh mẽ vai trò của mình.
Thông qua các biện pháp và chính sách do chính phủ đề xuất nhằm ứng phó dịch bệnh, tạo thuận lợi phân bổ nguồn lực và tăng cường kết nối với người dân.
Kêu gọi các nghị sĩ cần tiếp tục lan tỏa thông điệp đoàn kết, yêu thương, động viên mọi người dân và nhất là những lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, đảm nhiệm vai trò Chủ tịch IPA năm 2020, Quốc hội Việt Nam đã tích cực khẩn trương chuẩn bị và sẵn sàng tổ chức các hoạt động hội nghị trong khuôn khổ hoạt động năm Chủ tịch IPA.
Tuy nhiên, rất tiếc rằng những hoạt động này phải lùi lại để các nước dành thời gian chăm lo sinh mạng, sức khỏe cho người dân, bảo đảm phòng chống sự lây lan của đại dịch.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng Việt Nam và các nước trong khu vực sẽ cùng tìm ra những hình thức phù hợp để triển khai các hoạt động này trong thời gian tới.
Với trọng trách Chủ tịch IPA, trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, Chủ tịch Quốc hội đề xuất các nghị viện IPA chung tay bảo vệ ngôi nhà chung ASEAN trước đại dịch COVID-19.
Nhấn mạnh đây cũng là thể hiện quyết tâm cho việc nâng cao nhận thức về vai trò của IPA trong phòng chống các tình huống đại dịch, thảm họa còn đang tiếp diễn.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam sẽ làm hết sức mình và cùng với sự ủng hộ, đồng lòng của các nghị viện thành viên IPA để đem lại thành công của năm Chủ tịch vì một môi trường sống hòa bình, an toàn, hạnh phúc cho người dân và sự phát triển bền vững, thịnh vượng của mọi quốc gia ASEAN và trên toàn thế giới.